Cơ quan quản lý năng lượng của Pháp và Đức đều khẳng định đảm bảo nguồn cung năng lượng và khí đốt để sử dụng trong mùa đông.
Trấn an người dân về kịch bản phải cắt điện luân phiên trong mùa đông năm nay.
Bộ trưởng Tài chính Pháp cho biết đến tháng 1 của năm sau, Pháp sẽ đưa 45 lò phản ứng hạt nhân vào hoạt động, tăng từ mức 41 lò hiện nay.
Ông tin rằng điều này sẽ giúp Pháp tránh phải cắt điện.
Trong khi đó, cơ quan điều hành mạng lưới điện Pháp khuyến khích người dân giảm tiêu thụ điện, đồng thời giảm xuất khẩu điện tới Anh.
và nhập khẩu nhiều hơn từ Bỉ và Italia.
Cũng trong ngày 14 tháng 12, Cơ quan Quản lý Năng lượng Đức cho biết nước này hiện không có nguy cơ xảy ra tình trạng khẩn cấp về năng lượng.
Nhưng kêu gọi các hộ gia đình và các doanh nghiệp tiếp tục các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Với mức dự trữ khí đốt của Đức hiện ở mức là 92,45%, nước này có thể đối phó với 1, 2 hoặc là 3 tuần thời tiết lạnh và tiêu thụ điện tăng.